Tra và liên tiếp bắt giữ một số đối tượng gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn. Đây là đối tượng Nguyễn Thái Ngọc Tuấn, sinh năm 1993, quê ở Nghi Lộc, Nghệ An. Trong vòng chưa đầy 2 tháng, đối tượng này đã gây ra 5 vụ cướp giật tài sản của người đi đường trên địa bàn hai quận Bắc và Nam Từ Liêm, Hà Nội. Tang vật thu giữ gồm 5 điện thoại di động và một xe máy. Trong quá trình là đợt dịch vừa rồi thì em cũng bị thất nghiệp. Và trong quá trình em từ trong quê ra cũng bí bách thùng quà hóa liều tìm những người phụ nữ thì sơ hở, như kiểu là hở túi xách và điện thoại, thì em thường đi vào buổi chiều tối. Thì đấy, thì những người phụ nữ thì em thường đi những cung đường rộng và vắng. Thì những người đấy thì em có giật, có để xem người ta có sơ hở không. Thì nếu mà người ta có sơ hở thì em giật của người ta. Hàng chục chiếc điện thoại di động, iPad, máy tính xách tay và đồng hồ các loại có giá trị ước tính khoảng hơn 1 tỷ đồng. Đây là tang vật của một vụ cướp ở siêu thị điện máy trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm vào cuối tháng 10 vừa qua. Sau 5 ngày tích cực điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Minh Chức, sinh năm 1997, trú tại xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định và trả lại toàn bộ số tài sản cho người bị hại. Tôi thấy khá là vui bởi vì đây là một số lượng tài sản rất là lớn và phải nói là gây thiệt hại lớn cho công ty. Thì ngay lập tức thì bên công an đã phá được vụ án và thu hồi được gần như là đầy đủ toàn bộ tang vật và số tiền bị mất mát. Qua cái sự việc này thì tôi gửi lời cảm ơn chân thành sâu sắc tới lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm cũng như là lực lượng công an thành phố Hà Nội nói chung. Với cái vụ án được triệt phá này thì các anh đã giúp cho nhân dân có thêm niềm tin vào lực lượng công an rất là nhiều. Theo cơ quan công an, cuối năm là thời cơ của các băng nhóm tội phạm sẽ gia tăng hoạt động, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản với những thủ đoạn hết sức tinh vi, liều lĩnh. Chúng thường chọn thời điểm vào ban đêm, đường vắng để thực hiện hành vi phạm tội. Nhận định trước tình hình, cơ quan công an cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án đấu tranh trấn áp. Cơ quan công an đã khuyến cáo người dân là lên tự, thứ nhất là tự bảo quản, tự trông coi các cái tài sản của mình. Đấy, khi mà đi trên đường để tránh được cướp giật thì mọi người lên đi vào thời gian có nhiều người qua lại, những địa điểm sáng đèn chẳng hạn, hoặc là nhiều người lại, hoặc đi cùng với hẹn với nhau đi cùng với nhiều người khác cùng đi. Đấy, còn các tài sản của mình thì cửa giả thì lên để ý và gia cố lại. Và các cái khu trọ thì cũng lên phải có người trông giữ và làm sao để đối tượng từ bên ngoài không thể mở được. Từ kết quả đã đạt được trong thời gian qua sẽ là động lực để cán bộ chiến sĩ tiếp tục thực hiện thành công hiệu quả kế hoạch đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.